Trước đó sáng nay tại phiên chất vấn đối với Tổng Thanh tra Chính phủ Đoàn Hồng Phong.
Đại biểu Quốc hội đặt vấn đề công tác thanh tra đột xuất khi hàng loạt cửa hàng bán lẻ xăng dầu đóng cửa.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của người dân.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng tham gia trả lời làm rõ hơn về vấn đề này. Kinh phí này.
Hiện nay nhiều cây xăng ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh không bán hoặc bán rất ít, giới hạn chỉ 500-600 nghìn đối với một ô tô đã gây bức xúc cho người dân. Đề nghị Thanh tra Chính phủ cho biết đã chỉ đạo thanh tra đột xuất việc cung ứng xăng dầu.
Ở hai thành phố này chưa? Và tôi cũng xin chuyển đến Bộ trưởng Bộ Công Thương vấn đề này.
Thì vừa qua thực hiện cái nghị định của Chính phủ và chỉ đạo Thủ tướng là có giao cho thanh tra tiến hành thanh tra.
Về kinh doanh xăng dầu. Và hiện nay chúng tôi đã và đang tiến hành cái công tác thanh tra này đối với lại lĩnh vực này.
Để làm sao góp phần cùng với Bộ Công Thương là nó có những cái chỉ ra những cái tồn tại.
Và những hạn chế để khắc phục làm sao đảm bảo về bình ổn cái giá xăng dầu.
Thì báo cáo với các đại biểu là chiều hôm qua thì Bộ Tài chính đã chính thức có dự kiến phương án.
Là điều chỉnh cái chi phí đưa xăng dầu từ nước ngoài về Việt Nam để lấy ý kiến của Bộ Công Thương.
Và cũng ngay trong chiều qua thì Bộ Công Thương đã có ý kiến đồng thuận với Bộ Tài chính.
Và như vậy, nếu không có gì thay đổi lớn thì trong cái kỳ điều hành 11 tháng 11 này.
Thì những cái chi phí phát sinh sẽ được cập nhật.
Và đây cũng là một cái tháo gỡ tương đối tốt.
Tranh luận với Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên, đại biểu Nguyễn Anh Trí, đoàn Hà Nội phản ánh ý kiến cử tri cho rằng.
Cách tính giá xăng dầu như hiện tại là không còn phù hợp.
Theo cái Nghị định 95 năm 2021 thì giá xăng dầu điều hành hiện nay là lấy giá bình quân của giá thế giới 10 ngày trước.
Để tính giá trong nước cho 10 ngày sau.
Như vậy giá bình quân trong nước sẽ chênh lệch tăng giảm so với giá thế giới đến 20 ngày.
Nghĩa là đã lạc hậu.
Và như vậy nó không phù hợp.
Có thể năm 21 thì phù hợp nhưng bây giờ thì lại không phù hợp nữa.
Rất mong Bộ xem xét.
Vì cái thị trường xăng dầu nó rất là dị biệt trong cái bối cảnh thế giới hỗn loạn thế này.
Cho nên rõ ràng nó đã bộc lộ những cái khiếm khuyết trong quy định hiện hành.
Và Chính phủ cũng đã nhận thấy điều này và Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công Thương.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành nghiên cứu để mà sửa cái nghị định 95 cho nó phù hợp với thực tiễn.
Nhưng mà tôi cũng xin báo cáo là thế giới thay đổi hàng ngày, thậm chí là hàng giờ.
Cho nên chúng ta có cố gắng đến đâu thì bao giờ cái quy định pháp luật nó cũng có cái độ trễ so với thực tiễn.
Chúng tôi cũng hy vọng là tới đây được Chính phủ và cấp có thẩm quyền giao.
Thì sẽ phối hợp với các bộ ngành để mà sửa cái này cho nó sát hơn với tình hình.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng cho biết trong điều hành, Bộ sẽ chỉ đạo cho sát hơn tình hình.
Không 10 ngày thì có thể rút xuống 5 ngày nếu lấy ý kiến người dân và đối tượng chịu tác động có sự đồng thuận.
Thì bộ sẽ tham mưu.
Cho cấp có thẩm quyền quyết định.